Là khu căn cứ địa cách mạng của tỉnh Gia Lai, huyện Cờ Bang vẫn là huyện khó khăn của tỉnh.
Khi vẫn còn nhiều hộ nghèo, hộ gia đình chính sách có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Những năm qua, thông qua việc xã hội hóa, kêu gọi cộng đồng chung tay góp sức.
Huyện Cờ Bang đã cơ bản giải quyết được tình trạng nhà tạm, nhà rột nát cho các đối tượng chính sách, hộ nghèo.
Ở tuổi 70, hai vợ chồng cựu chiến binh Đinh Vớt và bà Đinh Thị Khen.
Sau bao năm mơ ước sẽ được sống trong ngôi nhà kiên cố vững chãi.
Thì đến nay, niềm mơ ước ấy cũng đã trở thành sự thật khi ông bà được địa phương xét chọn xây dựng nhà.
Dành cho các đối tượng người có công còn khó khăn về nhà ở.
Một ngôi nhà sàn cách tân khang trang rộng rãi, được xây dựng ngay cạnh ngôi nhà cũ dột nát.
Trong niềm hạnh phúc vô bờ của vợ chồng ông bà và con cái.
Họ là một trong số 60 hộ chính sách được tặng nhà trong đợt này.
Trước không có nhà thế này.

Trong nhà cũ được nhà nước làm cho cái nhà mới.
Vợ chồng mình cảm ơn lắm, thấy rất mừng, rất vui, hai vợ chồng hạnh phúc lắm.
Là địa bàn có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Trong số này, nhiều gia đình là người có công chính sách, hộ nghèo còn gặp nhiều khó khăn về nhà ở.
Năm 2016, huyện Cơ Bang đã đẩy mạnh chương trình xã hội hóa cho những đối tượng này.
Với mong muốn nhanh chóng xóa tình trạng nhà tạm, nhà dột nát trên địa bàn.
Ngoài nguồn kinh phí quỹ đền ơn đáp nghĩa, huyện Kbang đã tích cực vận động.
Sự đóng góp của cán bộ công nhân viên chức trên địa bàn.
Cũng như nhiều tổ chức cá nhân trong và ngoài tỉnh tham gia hỗ trợ.
Vừa qua thì địa phương cũng đã cùng với các cấp về thực hiện tốt cái vấn đề xây dựng nhà ở.
Và hỗ trợ cho các hộ dân ổn định trong cái cuộc sống hàng ngày.
Có ngôi nhà ổn định, họ tự phấn đấu, từ từng bước để vươn lên thoát nghèo.
Từng bước để nâng cao cái thu nhập sản xuất.
Bằng việc huy động.
Cả cộng đồng chung tay chăm lo đời sống cho đối tượng chính sách.
Người có công và người nghèo.
Ca Bang đang là địa phương có phong trào xóa nhà tạm.
Nhà ở dột nát hiệu quả tại tỉnh Gia Lai.
Cùng với các chính sách khác.
Việc kiên cố hóa nhà ở cho các đối tượng chính sách.
Người có công với cách mạng, hộ nghèo.
Cũng sẽ góp phần thúc đẩy chương trình xây dựng nông thôn mới của địa phương.